các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk đã có mặt tại hiện trường để phân luồng giao thông và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.